Bộ Y tế ngày hôm qua đã có văn bản gửi các bệnh viện trực thuộc bộ, sở y tế các tỉnh, thành phố, cơ sở y tế thuộc các bộ ngành.
Về việc xét nghiệm để phát hiện ca nghi mắc COVID-19 và cho người bệnh ra viện.
Theo Bộ Y tế, về đề xuất sử dụng kết quả xét nghiệm kháng nguyên để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Đối với người bệnh covid mười chín không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà theo quy định.
Sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi.
Thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày, kết quả xét nghiệm kháng nguyên âm tính với SARS cov hai.
Do nhân viên thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa như test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.